Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng Nguyễn Văn Hiền tên gọi khác là Tuồng và Lê Văn Huấn cùng trú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang về hành vi cố ý gây thương tích.